Vụ cháy nhà dân vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại đường Nguyễn Chí Thanh, phường Hải Châu 1.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã được lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ kịp thời có mặt, dập tắt hoàn toàn.
Cụ thể vào lúc 9 giờ 15 phút sáng nay, tức ngày mùng 3 Tết, người dân phát hiện cột khói cao bốc lên tại một nhà hàng ở địa chỉ trên nên đã báo cho lực lượng chữa cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng đã điều 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tại đây, ngọn lửa bao trùm toàn bộ tầng 1, lượng khói khí độc lớn khiến công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
sau hơn ba mươi phút đồng hồ ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn thiệt hại của vụ cháy đang được thống kê